Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, thống kê theo chuẩn nghèo đa chiều thì tỷ lệ hộ nghèo ở tỉnh Quảng Ngãi từ 19% tăng lên 47% và chủ yếu tập trung ở
Đây thật sự là thách thức lớn đối với Đảng bộ và chính quyền nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Để thực hiện được mục tiêu giảm 4% hộ nghèo mỗi năm theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19 đã đề ra.
Quảng Ngãi đã triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ cho bà con miền núi phát triển kinh tế để thoát nghèo.
Vườn ươm của gia đình ông Nguyễn Đức Tiện ở xã Ba Động, huyện Ba Tơ là một trong những nơi cung ứng nguồn giống cây keo hôm.
Cho các xã miền núi huyện Ba Tơ.
Trước nhu cầu cây keo giống trồng rừng tăng cao, năm 2014, ông quyết định đầu tư hơn 50 triệu đồng để phát triển vườn ươm.
Cùng với vốn ưu đãi, địa phương cũng đã hỗ trợ cho gia đình ông nguồn giống, kỹ thuật trồng trọt từ dự án 135 của ngành nông nghiệp.
Sau 2 năm mở rộng, đến nay vườn ươm của ông đã phát triển với quy mô hơn 2,5 hectare.
Mỗi năm, vườn ươm cung ứng hơn 500.000 cây keo cho nhiều hộ đồng bào trong xã trồng rừng.
Từ sự hỗ trợ ban đầu của địa phương cùng nỗ lực vượt khó, gia đình ông thoát nghèo và có cuộc sống ổn định. Cố gắng là mình bỏ công sức ra, chứ còn nếu mình thuê mình mướn hết thì nó không có lời, không có lẽ cao, suất cao. Còn bình thường mình một năm mình sản xuất như nguyên giờ thì mình làm ra thì cũng cỡ 500-300 ngàn cây gì đó rồi mình bán, thì nói chung cái từ cái nghèo cũng được cái là mình bán thì cũng có đồng tiền lẻ rồi ấy, nó cũng thoát được.
Cũng mong là như ví dụ các cấp lãnh đạo, cấp chính quyền xã, huyện, tỉnh là nếu mà có cái điều kiện mà để hỗ trợ thêm kỹ thuật cho nhà vườn thì cũng mong lắm chứ.
Là xã vùng cao, huyện Ba Tơ có 84% đồng bào Hờ Rê sinh sống. Tỷ lệ hộ nghèo của Ba Tơ là gần 42%.
Để giúp người dân thoát nghèo, cấp ủy, chính quyền địa phương đã huy động nguồn lực từ các chương trình.
Chính sách miền núi để mở rộng sản xuất kinh doanh như tổ chức đào tạo nghề cho hơn 6.000 lao động.
Quy hoạch vùng chăn nuôi, trồng trọt phù hợp với tập quán của người dân vùng cao.
Đó là những đòn bẩy giúp xóa đói giảm nghèo, nâng cao mức sống cho đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Chính phủ có các chương trình, ví dụ như là dự án 30A, chương trình 135, thì chỗ địa phương tận dụng được các nguồn vốn đó để hỗ trợ cho bà con về vấn đề sản xuất. Và cái định hướng của chúng tôi thì thời gian tới đấy thì tất cả các cái vườn ươm á, là họ làm nó nhỏ lẻ. Chính vì vậy mà cái định hướng của chúng tôi là muốn thành lập họ lại thành một cái hợp tác để họ cùng nhau hùn vốn trong vấn đề sản xuất kinh doanh.
Nghị quyết Đại hội 19 của Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi xác định giảm nghèo giai đoạn 2016-2020 là 4% một năm.
Đến năm 2020, tỷ lệ hộ nghèo chỉ còn 14%.
Tuy nhiên, theo chuẩn nghèo mới đa chiều thì tỷ lệ hộ nghèo mới của Quảng Ngãi là trên 47.
Hầu hết tập trung ở 6 huyện miền núi.
Với tỷ lệ hộ nghèo cao gấp nhiều lần.
Việc thực hiện mục tiêu giảm nghèo theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Là một điều khó khăn đối với Quảng Ngãi.
Tuy nhiên, trong năm đầu tiên thực hiện nghị quyết.
Quảng Ngãi không điều chỉnh tỷ lệ giảm nghèo mà quyết tâm thực hiện với nhiều giải pháp đồng bộ.

Để thực hiện được mục tiêu đã đề ra, các cấp ủy chính quyền ở Quảng Ngãi đã chỉ đạo lồng ghép nhiều chương trình.
Dự án để đầu tư đồng bộ như chương trình 30A, 135, 134, kinh phí trên 323 tỷ đồng cho 6 huyện miền núi.
Từ nguồn kinh phí này, các huyện miền núi đã đào tạo nghề.
Hướng dẫn về kỹ thuật cho người dân trong việc chăm sóc cây, con giống để sản xuất.
Chăn nuôi đạt hiệu quả cao.
Nhờ đó, những trang trại mô hình kinh tế trồng trọt, chăn nuôi của hộ gia đình xuất hiện ngày càng nhiều ở vùng cao Quảng Ngãi.
Thực tế cho thấy tỷ lệ hộ nghèo miền núi Quảng Ngãi khá cao.
Điều này đòi hỏi nỗ lực lớn hơn đối với Đảng bộ các cấp, chính quyền địa phương.
Khi đưa ra các giải pháp cho việc giảm nghèo.
Để bảo đảm giảm nghèo bền vững, Quảng Ngãi tiếp tục đưa nghị quyết chuyên đề về công tác giảm nghèo cho đồng bào.
từ nay cho đến năm 2020 đến các cấp ủy.
Đồng thời làm rõ nguyên nhân, những kinh nghiệm, giải pháp sát với thực tiễn trong vấn đề giảm nghèo.
Để có giải pháp cụ thể, thích ứng với thực tiễn cho mỗi vùng và đối tượng giảm nghèo. Là mình phải tính toán lại cái chuyện là cái đất sản xuất cho người dân. Tư vấn hướng dẫn cho bà con là cái đất lâm nghiệp của mình là phân ra mấy loại, trồng cái loại cây gì. Chỉ khi nào.
Mà người dân của mình họ tự lập cái kế hoạch sản xuất kinh doanh để thoát nghèo.
Thì lúc đó chúng ta mới giảm nghèo bền vững.
Thực tế cho thấy các chính sách hỗ trợ nhằm giảm nghèo nhanh, bền vững cho 6 huyện miền núi.
Bước đầu đã tạo hiệu ứng tích cực trong sản xuất kinh doanh của người dân.
Đó là hướng đi cần thiết để Quảng Ngãi đạt được mục tiêu giảm 30% hộ nghèo.
Cho khu vực miền núi trong vòng 5 năm tới.